Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Sản xuất và Xuất nhập khẩu Bình Dương.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền.
Vụ án này thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi, chỉ đạo.
Căn cứ kết quả điều tra và tài liệu chứng cứ thu thập được ngày 27 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét đối với ông Trần Văn Nam, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí theo điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang tiếp tục điều tra triệt để mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước